Đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, tặng quà, chia sẻ khó khăn với đồng bào bị lũ lụt tại hai huyện Bắc Trà My.
Và Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, đồng thời dâng hoa viếng hương.
Nhà lưu niệm ban tổ chức khu ủy 5 tại khu căn cứ Nước Oa, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My.
Đồng chí Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà và chia sẻ khó khăn.
Đối với gia đình anh Nguyễn Thanh Bình và anh Nguyễn Duy Lượng.
Có người thân bị thiệt mạng trong đợt mưa lũ vừa qua.
Đến thăm tặng quà đồng bào tại huyện miền núi Bắc Trà My.
Đồng chí Phạm Minh Chính ân cần thăm hỏi sức khỏe, động viên cán bộ và đồng bào.
Các dân tộc huyện Bắc Trà My đoàn kết, chung tay khắc phục khó khăn.
Sớm ổn định cuộc sống và sản xuất.
Đồng chí cũng lưu ý, qua đợt mưa lũ vừa qua, các cấp ủy chính quyền địa phương.
Cần rút ra những bài học kinh nghiệm về công tác phòng ngừa.
Về tuyên truyền giáo dục nhân dân trong việc cảnh giác ứng phó với thiên tai.
Chủ động tổ chức di rời dân khi có thiên tai lụt bão.
Các cấp ủy chính quyền địa phương cần tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Thống nhất, tập trung lãnh đạo khắc phục các thiệt hại do thiên tai gây ra.
Ổn định đời sống nhân dân, đồng thời cần rà soát bố trí lại dân cư.
Nhằm hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.
Trong chuyến công tác này, đồng chí Phạm Minh Chính và đoàn công tác.
Đã đến dâng hương nhà lưu niệm ban tổ chức khu ủy 5.
Tại khu căn cứ Nước Oa, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.